Công tác tới thăm khu tái định cư Nong Bua, khu tưởng niệm tri ân những người có công với đất nước, di tích đồi A1 và bảo tàng chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ. Còn trong tối nay tại thành phố Điện Biên Phủ, lễ hội Hoa Ban 2017 và Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Điện Biên lần thứ 5 đã được khai mạc.
Đây là hoạt động thường niên của tỉnh Điện Biên, được gắn liền với sự kiện mở màn chiến dịch Điện Biên Phủ lịch sử 13 tháng 3 năm 1954, lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến tham dự buổi lễ.
Lễ hội Hoa Ban do tỉnh Điện Biên tổ chức đến nay đã được 4 kỳ kể từ năm 2014 nhằm tôn vinh, bảo tồn, phát huy các loại hình di sản văn hóa dân tộc gắn với bảo tồn văn hóa và phát huy tiềm năng thế mạnh du lịch, phát triển kinh tế xã hội tỉnh Điện Biên.
Đồng thời tôn vinh, quảng bá hình ảnh hoa ban nhằm đưa hình tượng hoa ban trở thành biểu trưng cho mảnh đất và con người Điện Biên nói riêng và vùng núi Tây Bắc nói chung.
Năm 2016, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ghi nhận, đánh giá đây là lễ hội tiêu biểu trong việc quảng bá, thúc đẩy phát triển du lịch trên phạm vi toàn quốc.
Năm nay, lễ hội Hoa Ban 2017 có một số hoạt động lần đầu tiên được tổ chức như cuộc thi Người đẹp Hoa Ban khu vực Tây Bắc mở rộng năm 2017, hoạt động trải nghiệm tổ chức thi môn xe đạp thồ gắn với hình ảnh xe đạp thồ trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Các hoạt động nằm trong khuôn khổ lễ hội sẽ diễn ra đến hết tháng 5 năm 2017 với các hoạt động trọng điểm từ ngày 11 tháng 3 đến ngày 14 tháng 3 năm 2017 tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Tại nghị quyết phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2017, Chính phủ yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Tư pháp rà soát, đề xuất sửa đổi chính sách đất đai, tạo thuận lợi cho tích tụ, tập trung ruộng đất, mở rộng hạn điền cho sản xuất nông nghiệp.
Mô lớn trong quý 3 năm 2017. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẩn trương xây dựng tiêu chí xác định chương trình, dự án nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, danh mục công nghệ cao trong lĩnh vực nông nghiệp và tiêu chí xác định nông nghiệp sạch, ban hành trước ngày 15 tháng 3 năm 2017.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chỉ đạo các ngân hàng thương mại, chủ lực là các ngân hàng thương mại nhà nước.
Dành ít nhất 100.000 tỷ đồng từ nguồn vốn huy động của các ngân hàng để thực hiện chương trình cho vay.
Đối với lĩnh vực nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp sạch với lãi suất phù hợp.
Ngày 12 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang đã tổ chức lễ đón nhận bằng xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt cho chùa Bồ Đà.
Thay mặt Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã trao bằng xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt Chùa Bổ Đà cho tỉnh Bắc Giang.
Chùa Bổ Đà là một trong các đại danh lam cổ tự nổi tiếng của vùng Kinh Bắc xưa.
Việc công nhận và tôn vinh giá trị di tích quốc gia đặc biệt của chùa Bồ Đà tiếp tục là nguồn cổ vũ.
Động viên Đảng bộ, chính quyền, nhân dân các dân tộc tỉnh Bắc Giang quyết tâm phấn đấu hơn nữa.
Làm cho văn hóa Bắc Giang ngày càng văn minh, giàu đẹp.
Được tổ chức tại Văn Miếu Mao Điền, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Cùng với đó là lễ khánh thành hệ thống bia tiến sĩ và công bố quyết định của Hội đồng xác lập kỷ lục Việt Nam.
Công nhận Văn Miếu Mao Điền là một trong năm địa chỉ khuyến học lớn nhất tại Việt Nam.
Văn miếu Mao Điền là nơi kế thừa và tiếp nối của Văn miếu.
Trấn Hải Dương xưa. Di tích được khởi dựng vào thời Lê Sơ thế kỷ thứ 15.
Tại xã Vĩnh Lại, huyện Đường An, nay là xã Vĩnh Tuy, huyện Bình Giang.
Đến thời Tây Sơn, Văn Miếu được di chuyển về Mao Điền, hợp nhất với trường Thi Hương, trấn Hải Dương.
Và trở thành nơi đào tạo hàng nghìn cử nhân, tiến sĩ nho học đứng vào hàng đầu cả nước.
Năm 1992, Văn Miếu Mao Điền được nhà nước xếp hạng di tích cấp quốc gia.
Năm 2002 được đầu tư tôn tạo với quy mô lớn.
Và trở thành nơi tôn vinh tài năng, công đức của.
Đức Thánh Khổng Tử và các vị đại khoa tiêu biểu của Việt Nam và người tỉnh Đông.
Sau phần gióng trống thỉnh chiêng khai hội và đọc văn tế Đức Thánh Khổng Tử cùng các vị đại khoa.
Ban tổ chức đã khánh thành hệ thống bia tiến sĩ và công bố quyết định của Hội đồng xác lập kỷ lục Việt Nam.
Công nhận Văn Miếu Mao Điền là một trong năm địa chỉ khuyến học lớn nhất Việt Nam.
Bia tại Văn Miếu Mao Điền gồm 14 bia, có chiều cao 2,65 m, rộng 1,25 m, dày 25 cm.
Văn bia biên soạn bằng song ngữ, mặt trước bằng Hán văn gồm 4 vạn chữ, là văn bia tiến sĩ dài nhất Việt Nam.
Văn bia đề danh 637 tiến sĩ Trấn Hải Dương được dựng trong hai nhà bia.
Mỗi vị tiến sĩ được khắc họ tên, năm sinh, năm đỗ, quê quán, khoa thi, niên hiệu, tóm tắt sự nghiệp.
Hoa văn trên bia lấy bốn mẫu hoa văn là thời Trần, Hậu Lê, thời Mạc và thời Nguyễn.
Tổng kinh phí làm bia là trên 1,5 tỷ đồng, trong đó phần lớn là huy động từ nguồn lực xã hội hóa.
Đóng góp của các cá nhân.
Đơn vị, doanh nghiệp.
Việc mở rộng, khắc dựng hệ thống bia tiến sĩ nhằm bảo tồn và phát huy truyền thống hiếu học, tôn sư trọng đạo của dân tộc Việt Nam nói chung và tỉnh Hải Dương nói riêng.
Thế nhưng một trong những khó khăn lớn của nông dân Quảng Ngãi là tình trạng chuột phá hoại mùa màng.
Hiện nay diện tích lúa bị chuột phá hoại gấp đôi so với năm trước.
Ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi đang tập trung để đối phó vấn nạn này.
Trên cánh đồng phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi.
Từ sau Tết Nguyên đán đến nay, ngày nào ông Lê Văn Hương cũng phải lội vào giữa ruộng để vớt lá lúa do chuột cắn phá.
Mặc dù đã dùng nhiều cách tự đánh bả đến rào chắn bao ni lông xung quanh ruộng.
Nhưng ông cũng bất lực nhìn ba xào ruộng bị lũ chuột cắn phá.
Không chỉ ruộng của ông, hơn 4 hectare lúa đông xuân trên cánh đồng này đang giai đoạn đẻ nhánh cũng bị chuột cắn phá hại nặng nề.
Vụ đông xuân năm nay tỉnh Quảng Ngãi gieo xạ 38 ha.
Đến thời điểm này, lúa đang trong giai đoạn đẻ nhánh làm đồng.
Nhiều diện tích trổ bông phát triển tươi tốt.
Tuy nhiên, chuột vẫn hoành hành gây hại liên tục và kéo dài.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp Quảng Ngãi, hiện có gần 2.500 hecta lúa bị chuột phá hư hại, tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó diện tích hư hại nặng khoảng 300 hectare.
Nạn chuột phá không tràn lan trên diện tích rộng mà tập trung theo khu vực, nhất là vùng triển gò, đồng bằng.
Nhiều diện tích lúa của bà con nông dân phải bỏ hoang vì nạn chuột phá hại. Bây giờ mình làm ruộng lúa thì một năm có hơi vụ thôi, nhưng mà chuột mà cắn phá nhiều quá thì người nông dân thất thu qua đến kinh tế của người nông dân.
Đối phó với vấn nạn chuột, ngành nông nghiệp Quảng Ngãi đồng loạt ra quân diệt chuột.
Các địa phương đã huy động nông dân, thanh niên ra đồng tham gia.
nghĩa là đảo bắt chuột
Ngành nông nghiệp hướng dẫn, khuyến khích bà con sử dụng các biện pháp phòng trừ chuột an toàn.
Đồng thời hỗ trợ thuốc cho các địa phương có diện tích thiệt hại nặng.
Bằng có nhiều cái biện pháp, kể cả biện pháp thủ công, rồi đặt bẫy, sập, bẫy kẹp, bẫy bán nguyệt, vân vân.
Rồi dùng bã sinh học, thuốc vi sinh để diệt chuột đã gửi cho các địa phương.
Và trong tuần này thì các địa phương là họ sẽ tổ chức ra quân diệt chuột.
Ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Một trong những nguyên nhân khiến nạn chuột hoành hành là do lũ muộn vào cuối năm hai nghìn mười.
Kéo theo việc gieo xạ vụ đông xuân trễ, nhà nông không có thời gian phục hồi đồng ruộng, tiêu diệt chuột trước khi vào vụ.
Do vậy những vụ tới, ngành nông nghiệp sẽ chủ động hơn để không xảy ra nạn chuột phá hại như năm nay.
Trong phần tin quốc tế, cựu Tổng thống Park Geun-hye chính thức rời khỏi Nhà Xanh.
Malaysia sẽ đàm phán trực tiếp với Triều Tiên.
Bà Park Geun-hye chính thức rời khỏi văn phòng Tổng thống 2 ngày sau khi bị Tòa án Hiến pháp Hàn Quốc cách chức.
Hãng tin Yonhap của Hàn Quốc dẫn nguồn tin chính trị cho biết.
Cựu Tổng thống Park Geun-hye đã rời khỏi văn phòng Tổng thống Hàn Quốc ở khu Cheongwadae.
Thường được gọi là nhà xanh, trước lúc 18 giờ chiều.

Bà Park dự kiến trở về nhà riêng ở khu Samseong-dong, phía nam thủ đô Seoul, được xây từ năm 1900.
Bà đã sống ở ngôi nhà này từ năm 1990 đến năm 2013 trước khi chuyển vào văn phòng Tổng thống.
Khoảng 1.000 cảnh sát đã được bố trí quanh tư dinh của bà Park để ngăn ngừa khả năng xảy ra đụng độ.
Đến nay, bà Park vẫn giữ im lặng, chưa đưa ra bất cứ bình luận nào về phán quyết cuối cùng của Tòa án Hiến pháp ngày

Mà Quốc hội đã luận tội bà trước đó.
Bất chấp việc phe đối lập kêu gọi bà hãy chấp nhận kết quả này.
Liên quan đến căng thẳng ngoại giao giữa Malaysia và Triều Tiên, theo tuyên bố của Bộ trưởng Ngoại giao Malaysia.
Nước này sẽ đàm phán trực tiếp với Triều Tiên để bảo đảm công dân Malaysia tại Triều Tiên được về nước an toàn.
Ngoại trưởng Anifah Aman đã tới Triều Tiên và gặp gỡ những người Malaysia đang ở đây.
Ông Aman khẳng định cuộc đàm phán trực tiếp với phía Triều Tiên liên quan tới sự an toàn của công dân Malaysia.
Sẽ được tiến hành sớm nhất.
Ông Aman cho biết mặc dù có nhiều nước đề nghị đứng ra làm trung gian.
Nhưng các kênh liên lạc giữa Malaysia và Triều Tiên vẫn được duy trì.
Và hai nước sẽ tiến hành đàm phán trực tiếp.
Địa điểm thích hợp để tiến hành đàm phán sẽ được Malaysia và Triều Tiên thống nhất.
Mối quan hệ ngoại giao giữa Kuala Lumpur và Bình Nhưỡng gần đây đã xấu đi.
Liên quan tới cái chết của một công dân Triều Tiên tại Malaysia.
Cả hai phía đều đã trục xuất đại sứ và cấm công dân nước kia rời khỏi nước mình.
Khiến căng thẳng ngoại giao song phương liên tục leo thang trong những ngày qua.
Hơn 130 chuyên gia về chính sách ngoại giao Mỹ đã bày tỏ sự phản đối mạnh mẽ.
Sắc lệnh cấm nhập cảnh của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Cho rằng sắc lệnh này sẽ làm suy yếu nền an ninh và lợi ích quốc gia của Mỹ.
Tương tự như sắc lệnh nhập cư mà vị tân chủ Nhà Trắng trước đó đã ban hành hồi tháng 1 vừa qua.
Trong bức thư được gửi đến các quan chức hàng đầu trong nội các của Tổng thống Trump, 130.
Chuyên gia và cựu quan chức chính phủ cảnh báo sắc lệnh cấm nhập cảnh mới.
Sẽ đe dọa nền an ninh quốc gia cũng như không tương xứng với vị thế của nước Mỹ.
Cho rằng lệnh cấm này sẽ hủy hoại các lợi ích an ninh quốc gia.
Khi không thể hỗ trợ sự ổn định của các đồng minh.
Hủy hoại mối quan hệ với các đồng minh và đối tác mà Mỹ đang hợp tác.
Trong cuộc chiến chống khủng bố và chia sẻ thông tin.
Bức thư trên được gửi trực tiếp đến Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson.
Bộ trưởng Quốc phòng James Mattis.
Bộ trưởng Tư pháp Jeff Sessions.
Bộ trưởng An ninh Nội địa John Kelly.
Và quyền giám đốc tình báo quốc gia Michael Dempsey.
Trong số những nhân vật ký tên trong bức thư có cựu quan chức ngoại giao cấp cao.
Nicholas Burns, cựu giám đốc Hội đồng An ninh Quốc gia Richard Clarke.
Và cựu Thứ trưởng Quốc phòng và Michelle Flournoy.
Cũng trong ngày hôm nay, Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim tuyên bố.
Nước này sẽ đáp trả bằng những phương thức mạnh tay nhất.
Trước các động thái của Hà Lan cấm chuyến bay của Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ.
Mevlut Cavusoglu hạ cánh và ngăn gia đình của quan chức này.
Vào lãnh sự quán Thổ Nhĩ Kỳ tại Rotterdam.
Trong một tuyên bố, Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim nhấn mạnh.
Thổ Nhĩ Kỳ kịch liệt phản đối tình hình trên và đã truyền đạt tới giới chức Hà Lan.
Rằng sẽ có động thái đáp trả mạnh mẽ.
Căng thẳng đã bùng phát trong quan hệ giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Hà Lan.
Khi ngày 11 tháng 3 vừa qua, chính phủ Hà Lan đã không cho phép Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Cavusoglu.
Bay đến thành phố Rotterdam nhằm vận động cộng đồng Thổ Nhĩ Kỳ tại đây.
Ủng hộ kế hoạch cải cách hiến pháp theo đề xuất của Tổng thống Recep Tayyip Erdogan.
Tiếp đó chỉ một ngày sau, Bộ trưởng các chính sách xã hội và gia đình Thổ Nhĩ Kỳ.
Bà Fatma Betül Sayan Kaya cùng gia đình đã được hộ tống trở lại biên giới Đức.
Sau khi đoàn xe của vị quan chức này cố tìm cách đến Rotterdam bằng đường bộ.
Khi chưa có sự đồng ý của phía Hà Lan.
Với dự đoán đồng Hryvnia, đồng tiền của Ukraine sẽ bị phá giá.
Lãnh đạo Ngân hàng Quốc gia Ukraine kêu gọi.
Sự hỗ trợ của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Phó Chủ tịch Ngân hàng Quốc gia Ukraine Oleg Churi cho biết.
Nếu không có sự hỗ trợ của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Kiev sẽ mất kiểm soát tỷ giá đồng hryvnia.
Và nợ nước ngoài ngày càng tăng nhanh có thể dẫn đến đồng tiền này bị phá giá.
Theo ông Churi, IMF chỉ có thể giúp nước này trả hết nợ với các chủ nợ quốc tế.
Ông nêu rõ để tránh một thảm họa tài chính, Kiev sẽ phải quay sang các tổ chức quốc tế khác.
Các quan chức cho biết trong vài năm tới, Ukraine.
Sẽ phải trả cho các chủ nợ khoảng 12,5 tỷ đô la.
Kết quả một cuộc thăm dò mới đây được công bố cho thấy.
Có tới 82% người dân Ba Lan ủng hộ việc nước này tham gia tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Tỷ lệ ủng hộ đối với sự hiện diện của binh sĩ NATO tại Ba Lan cũng tăng kỷ lục.
Trong khi đó, Đài phát thanh Ba Lan cho biết từ tháng 6 năm 2000.
Số người Ba Lan ủng hộ NATO tăng 3%.
Và cũng chỉ có 3% số người được hỏi tỏ thái độ phản đối. Khoảng 59%
Người dân Ba Lan tin rằng Ba Lan có thể trông cậy vào sự hỗ trợ của các nước đồng minh trong NATO.
Số người có thái độ hoài nghi là 2.
Trong khi đó, 65% số người được hỏi ủng hộ sự có mặt của binh sĩ NATO trên lãnh thổ Ba Lan.
Chỉ gần 24% không muốn NATO đồn trú tại nước mình.
Đây là tỷ lệ ủng hộ sự hiện diện của NATO cao nhất từ trước tới nay.
Thái độ ủng hộ NATO ở Ba Lan tăng lên sau sự kiện Nga sáp nhập bán đảo Crimea vào tháng 3 năm 2014.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.